Thưa quý vị, mùa xuân đến trên các sườn núi, trên đồi vùng cao đá tỉnh Hà Giang, đồng bào người Mông, Dao, Nùng, Giáy lại cùng nhau lên nương rẫy chuẩn bị cho mùa vụ mới.
Họ quan niệm rằng mùa xuân là mùa của no ấm, là mùa của cây lá đâm chồi nảy lộc, là mùa phát triển ruộng nương.
Đầu xuân năm nay, thời tiết thuận lợi cho việc trồng cấy. Họ gieo vào hốc đá, luống cây để những mầm xanh vươn mình trên đá mang lại vụ mùa ấm no.
Ngay từ sáng sớm, cả vùng núi cao rộn rã tiếng nói cười của những người nông dân, tay cuốc, tay cày, giục nhau lên nương.
Tranh thủ trời đổ mưa xuân, độ ẩm cao, gia đình anh Sùng Trần Mìn cùng bà con hàng xóm đang hối hả làm đất, bón phân, tra những hạt ngô giống xuống thửa đất ít ỏi bên những bờ đá xám.
Họ đổi công cho nhau như một nét đẹp truyền thống, vừa gắn kết cộng đồng, vừa giúp nhau bắt kịp mùa vụ mới.
Bắt buộc là phải đổi công vì.
Nương rất nhiều.
Cho nên là phải đổi công mới trồng kịp được.
Bây giờ thì nhà nào cũng bón phân hết.
Ngày xưa thì các ông cụ thì chưa có điều kiện với lại chưa bón phân.
Nhưng mà bây giờ thì đa số là nhà nào cũng bón phân hết.
Do địa hình đồi núi cao lại toàn đá xám, nên hình thức canh tác trên hốc đá được đồng bào vùng cao Hà Giang sáng tạo để trồng trọt, tạo ra lương thực, thực phẩm phục vụ đời sống.
Những vùng đất màu mỡ hơn. Ngoài việc đưa các loại giống ngô mới có năng suất cao.
Thì chính quyền địa phương cũng tuyên truyền vận động người dân.
Chuyển đổi một phần diện tích cây ngô kém hiệu quả sang trồng các loại cây có hiệu quả kinh tế cao, tăng thêm thu nhập.
Cho các thôn chuyển đổi cái diện tích trồng ngô kém hiệu quả sang trồng cây có giá trị kinh tế cao hơn.
Và Ủy ban nhân xã đã ban hành kế hoạch cũng như là mời các đồng chí trưởng thôn ra ngồi họp bàn giải pháp để triển khai cho bà con nhân dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng ở trên địa bàn.
Bóng chiều dần xuống trên dải cao nguyên đá, vẫn còn đó những người dân đang cố gắng giúp nhau gieo hết số hạt giống còn lại.
Không lâu nữa, màu xám của đá núi sẽ được phủ bằng màu xanh của những nương ngô, nương lúa.
Màu xanh ấy sẽ mang lại hy vọng ấm no cho những người dân quanh năm lam lũ trên miền đá nơi địa đầu Tổ quốc.